Ngày 22 tháng 4, các thành viên trong bồi thẩm đoàn của thành phố New York, Mỹ đã bắt đầu tham gia phiên xét xử các cáo buộc hình sự đối với cựu Tổng thống Donald Trump.
Ông Trump đang phải đối mặt với 34 tội danh có liên quan tới các cáo buộc làm giả hồ sơ để che đậy khoản tiền 130.000 đô la Mỹ trả cho nữ diễn viên phim người lớn Stormy Daniels trong chiến dịch tranh cử tổng thống năm 2000.
Ông Trump đã phủ nhận mối quan hệ này và bác bỏ các báo cáo buộc đối với ông.
Phiên tòa dự kiến kéo dài đến tháng 5 tới. Nếu bị phán quyết phạm tội, ông Trump có thể phải đối mặt với án tù. Ông Trump đã có mặt ở phiên tòa.
Trong quá trình xét xử, bồi thẩm đoàn đã nghe lập luận từ các bên công tố, bị cáo và nhân chứng.
Sau đó, 18 thành viên của bồi thẩm đoàn họp trong phòng kín và thảo luận cho tới khi thống nhất ý kiến bị cáo có tội hay không.
Thẩm phán sẽ đưa ra phán quyết sau khi có quyết định của bồi thẩm đoàn.
thẩm phán sẽ đưa ra phán quyết sau khi có quyết định của bồi thẩm đoàn